Công an tỉnh Cà Mau cho biết đã khởi tố vụ án bắt khẩn cấp Phạm Văn Tròn, chú thành phố Cà Mau.
Để điều tra về hành vi giết người. Đây là nghi can trong vụ án phát hiện thi thể dưới vuông tôm.
Tại phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau. Nạn nhân là ông Phạm Văn Nhỏ, em ruột của Phạm Văn Tròn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do giữa hai anh em Phạm Văn Tròn và Phạm Văn Nhỏ có xảy ra.
Mâu thuẫn dẫn đến xô xát khiến nạn nhân tử vong. Thực hiện hành vi xong, Tròn dùng bốn đoạn.
Cây gỗ có nạng, hai đoạn thanh sắt bẻ cong, cố định xác nạn nhân dưới vuông tôm. Cơ quan.
Chức năng đã tiến hành khám xét thu giữ các vật chứng có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.